Sáng nay 12 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 7 năm 2020, tập trung thảo luận về 4 dự án luật.
Về nội dung quản lý nhà nước đối với lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, Thủ tướng đề nghị Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếp tục ra soát, tập trung hoàn thiện, bảo đảm tính bao quát, toàn diện, thống nhất, không chồng chéo, trùng lắp với lĩnh vực giao thông đường bộ đã được quy định trong Luật Giao thông đường bộ.
Thủ tướng nhấn mạnh việc xây dựng dự án luật bảo đảm an toàn giao thông đường bộ là cần thiết trên cơ sở tách ra từ luật giao thông đường bộ.
Tuy còn một số điểm khác nhau nhưng luật nên quy định mang tính nguyên tắc và đồng bộ với các luật khác, bảo đảm làm lợi cho dân, làm cho xã hội phát triển tốt thì tiến hành.
Nhất thông qua dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an trình trên cơ sở tiếp thu ý kiến lãnh đạo chính phủ và các thành viên chính phủ của các cơ quan có chức năng.
Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp, Văn phòng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan tiếp thu ý kiến các thành viên Chính phủ, chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật, báo cáo Thủ tướng trước khi trình Quốc hội.